Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết là từ 15 giờ chiều nay ngày 31 tháng 8.
Giá xăng dầu đồng loạt được điều chỉnh theo hướng giảm.
Giá xăng dầu giảm vào thời điểm này tạo điều kiện thuận lợi cho người dân vui chơi giải trí trong kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng.
Cụ thể, giá xăng RON 95 3 giảm 170 đồng một lít, xăng E5 RON 92 giảm 135 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 s giảm 165 đồng một lít, dầu hỏa giảm 69 đồng một lít, dầu ma rút 180 cst 3.5 s giảm 244 đồng một kg.
Bộ Công Thương cho biết, việc điều chỉnh giá xăng dầu như trên nhằm hỗ trợ việc bình ổn thị trường dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Thời gian nhu cầu đi lại, mua sắm, du lịch, giải trí tăng cao.
Đồng thời bảo đảm giá xăng dầu trong nước điều chỉnh phù hợp với xu hướng biến động giá thị trường thế giới.
Vừa tiếp tục gia tăng quỹ bình ổn giá để có dư địa điều hành bình ổn giá các tháng cuối năm.